Tại đường đi bộ Nguyễn Huệ, thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra chương trình nghệ thuật đặc biệt.
Tự hào thành phố mang tên Bác, kỷ niệm 44 năm ngày thành phố Sài Gòn Gia Định.
Chính thức vinh dự được mang tên Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đây cũng là chương trình bế mạc chuỗi sự kiện văn hóa thể thao chào mừng 44 năm thành phố mang tên Bác.
Chương trình đã thu hút hơn 45.000 lượt khách.
Chương trình nghệ thuật đặc biệt với chủ đề Tự hào thành phố mang tên Bác.
Điểm nhấn của lễ bế mạc chương trình kỷ niệm 44 năm ngày thành phố Sài Gòn Gia Định.
Chính thức vinh dự được mang tên Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Hai tháng 7 1976, 2 tháng 7 2020 với chủ đề Tự hào thành phố mang tên Bác.
Diễn ra vào ngày 2 tháng 7 tại phố đi bộ Nguyễn Huệ thực sự để lại nhiều ấn tượng với công chúng.
Chương trình nghệ thuật tự hào thành phố mang tên Bác khắc họa hành trình đổi mới và phát triển của thành phố.
Bằng ngôn ngữ của vũ điệu, ngôn ngữ của nhạc họa, để người xem không chỉ cảm bằng mắt.
Mà còn song hành với hành trình ấy.
Bằng ký ức, hoài niệm và cả những giấc mơ.
Chương trình được chia thành 3 chương, lần lượt với các tên gọi.
Có một thời như thế, thành phố đón bình minh và khát vọng thành phố trẻ.
Với nhiều hình thức biểu diễn từ nhạc trẻ đến vọng cổ, từ múa đến biểu diễn võ thuật.
Từ trích đoạn cải lương đến kịch nói.
Chương trình là một bức tranh tổng hòa đa sắc về đời sống văn nghệ phong phú và thu hút.